Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Tháng 6 năm 1948, 11 tháng 6 năm 2023, vào sáng ngày hôm nay 14 tháng 6 tại Phủ Chủ tịch.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng gặp mặt biểu dương 140 điển hình tiên tiến trong phong trào phòng chống ma túy toàn quốc.
Và đại diện thân nhân 28 gia đình liệt sĩ trong công tác phòng chống ma túy.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Báo cáo tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nêu rõ, trung bình mỗi năm.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã chủ trì phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng.
Hải quan, cảnh sát biển phát hiện, khám phá thành công trên 23.000 vụ, bắt giữ hơn 32.000 đối tượng phạm tội về ma túy.
Triệt xóa gần 1.000 điểm tụ điểm phức tạp về ma túy, chuyển hóa và xây dựng hàng trăm địa bàn sạch không ma túy.
Thu giữ số lượng lớn ma túy, vũ khí, phương tiện, tài sản liên quan đến hoạt động phạm tội.
Trong đó có nhiều chuyên án đặc biệt lớn xuyên quốc gia, thu giữ số lượng lớn ma túy các loại, làm giảm nguồn cung ma túy ra xã hội.
Đồng thời thu giữ hàng nghìn tỷ đồng nộp ngân sách nhà nước, góp phần quan trọng bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, giữ gìn cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Tuy nhiên, bên cạnh những chiến công, thành tích xuất sắc là những tổn thất hy sinh của lực lượng phòng chống ma túy không gì bù đắp được.
Trong cuộc chiến khốc liệt ấy, 28 cán bộ công an, biên phòng và quần chúng nhân dân đã anh dũng hy sinh.
Hơn 700 cán bộ chiến sĩ bị thương, bị phơi nhiễm HIV khi làm nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Chủ tịch nước đánh giá cao những nỗ lực của các lực lượng trong thời gian vừa qua đã khắc phục khó khăn, gian khổ.
Triển khai nhiều chương trình kế hoạch, mở nhiều đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm ma túy.
Nêu cao bản lĩnh, ý chí quyết tâm vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Những nỗ lực thầm lặng đó được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, trân trọng, dư luận trong nước và quốc tế đánh giá cao.
Chia sẻ với những tổn thất, mất mát, hy sinh của lực lượng và nhân dân trong cuộc chiến khốc liệt với tội phạm ma túy.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, Tổ quốc mãi mãi ghi công các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh anh dũng.
Trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm nói chung, tội phạm về ma túy nói riêng.
Biểu dương nỗ lực phấn đấu, những chiến công thành tích đặc biệt xuất sắc mà các lực lượng đã đạt được trong thời gian qua.
Nhất là 140 tập thể cá nhân điển hình tiên tiến, quần chúng nhân dân.
Tại cuộc gặp mặt, Chủ tịch nước cho rằng đây là những tấm gương sáng, hạt nhân nòng cốt.
Góp phần làm cho công tác phòng chống ma túy ngày càng hiệu quả hơn nữa.
Tôi thấy mỗi một năm chúng ta phá trên.
23.000 vụ, bắt giữ mà những cái đối tượng trực tiếp là hơn 30.000.
Và nếu mà chúng ta làm một cái bài toán nhân ra đó, nếu mà những cái vụ này để lọt.
Thì chúng ta hình dung là sẽ có bao nhiêu là con em của chúng ta sẽ vướng vào ma túy.
Rơi vào nghiện ngập mà ở đô thị hay là nông thôn chúng ta cũng biết rồi.
Nếu mà gia đình có một con em mà nó không tốt.
Thì một gia đình khổ thôi.
Nhưng mà gia đình có một con em nó nghiện ma túy.
Thì đôi khi là cả xóm khổ với em này.
Cho nên mình thấy lấy con số đó 23.000 để mình tính ra, mình hình dung ra.
Thì mình thấy rằng cái sự ngăn chặn của chúng ta là rất là lớn.
Và kết quả đạt được của chúng ta có một cái ý nghĩa rất là to lớn.
Rất là sâu sắc.
Đối với sự phát triển kinh tế.
Xã hội và sự bình yên của nhân dân.
Chủ động ngăn chặn từ sớm, từ xa với tội phạm ma túy.
Hoạt động liên tuyến, liên tỉnh, xuyên quốc gia.
Nhất là ở khu vực biên giới, cửa khẩu và trên biển.
Nâng cao hiệu quả phối hợp đấu tranh giữa các lực lượng trong nước và quốc tế.
Và đặc biệt là chúng ta không để Việt Nam trở thành nơi trung chuyển ma túy qua các nước.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cũng nhấn mạnh cần chú trọng xây dựng lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy ngày càng lớn mạnh.
Chính quy tinh nhuệ, bản lĩnh chính trị vững vàng, kiên cường trong sáng và trí tuệ, cương quyết khôn khéo, vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ, không để bị khuất phục trước những cám dỗ, thách thức, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, hạn chế giảm thiểu thương vong.
Tin tưởng rằng thời gian tới, các cán bộ chiến sĩ sẽ tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Tâm huyết trách nhiệm với nhiệm vụ, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Tạo nền tảng vững chắc, ổn định để đưa đất nước tiếp tục đổi mới, hội nhập và phát triển, xây dựng xã hội phồn vinh, hạnh phúc.
Chiều nay, gặp mặt các tập thể cá nhân điển hình tiên tiến trong phòng chống ma túy của lực lượng công an nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an ghi nhận, biểu dương và chia sẻ những khó khăn gian nan trong đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Mong muốn lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt, chủ động nắm chắc tình hình, đấu tranh triệt phá các đường dây mua bán, vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng và ghi nhận những chiến công thành tích đặc biệt xuất sắc mà các lực lượng chuyên trách phòng chống ma túy đạt được trong thời gian qua.
Biểu dương và chúc mừng ba tập thể Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy vừa được đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Bộ trưởng nêu rõ nhiệm vụ nặng nề và những thách thức trong công tác phòng chống và kiểm soát ma túy.
Quán triệt quan điểm chỉ đạo tại chỉ thị số 36 của Bộ Chính trị, không để Việt Nam là địa bàn trung chuyển ma túy quốc tế.
Mặc dù đã có những hy sinh mất mát của lực lượng công an nhân dân trong cuộc chiến với tội phạm ma túy.
Nhưng với tinh thần không khoan nhượng với tội phạm, tin tưởng rằng công an các đơn vị địa phương sẽ tiếp tục khắc phục khó khăn, lập thêm những chiến công.
Bộ trưởng nêu rõ, công tác phòng chống tội phạm về ma túy phải ngăn chặn từ sớm, từ xa, từ nơi xuất phát.
Phối hợp chặt chẽ với các đơn vị trong và ngoài ngành, nâng cao hiệu quả chặn cung giảm cầu, đánh cả đường dây, bắt được đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Bên cạnh đó, tiếp tục xây dựng, duy trì và nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến về phòng chống ma túy tại địa bàn cơ sở.
Quan tâm đảm bảo chế độ chính sách cho cán bộ trực tiếp trong công tác phòng chống ma túy, lực lượng công an xã, thân nhân gia đình liệt sĩ.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm ngày thành lập Công đoàn Công an Nhân dân 12 tháng 6 năm 1993, 12 tháng 6 năm 2023.
Đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì và tuyên dương trao giải thưởng đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu năm 2022.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Dự buổi lễ còn có các đồng chí Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Từ khi thành lập, công đoàn trong Công an Nhân dân đã có những bước phát triển lớn mạnh, có hơn 600 công đoàn cơ sở, 24 công đoàn cấp trên trực tiếp cơ sở và gần 25.000 đoàn viên tổ chức xuyên suốt từ bộ đến công an các đơn vị địa phương, hoạt động hiệu lực, hiệu quả trên mọi mặt công tác.
Thông qua các phong trào thi đua, đoàn viên công đoàn đã có nhiều sáng kiến, cách làm hay, thiết thực, góp phần nâng cao chất lượng công tác hậu cần kỹ thuật, chiến đấu và phục vụ chiến đấu.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những thành tích xuất sắc mà các thế hệ cán bộ, đoàn viên, người lao động trong Công an Nhân dân đã đạt được trong 30 năm qua.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu tổ chức công đoàn Công an Nhân dân cần tiếp tục nâng cao nhận thức về vị trí, vai trò của công tác công đoàn trong Công an Nhân dân, đổi mới sáng tạo trong tổ chức các nội dung công tác.
Động viên đoàn viên thi đua lao động, công hiến, đóng góp tích cực vào thực hiện các nhiệm vụ được giao, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trước mắt là tổ chức Đại hội Công đoàn nhiệm kỳ 2023-2028 sắp tới, bảo đảm thành công, đúng điều lệ, đúng quy định.
Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời cảm ơn tới Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, các bộ, ban, ngành đã luôn quan tâm giúp đỡ lực lượng Công an Nhân dân nói chung, Công đoàn Công an Nhân dân nói riêng, đồng thời đề nghị tiếp tục quan tâm hơn nữa trong thời gian tới để xây dựng tổ chức công đoàn trong Công an Nhân dân thật sự vững mạnh về chính trị, tư tưởng và tổ chức, góp phần xây dựng giai cấp công nhân Việt Nam hiện đại, lớn mạnh theo tinh thần nghị quyết số 02 ngày 12 tháng 6 năm 2021 của Bộ Chính trị.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì tặng Công đoàn Công an Nhân dân.
Các bộ ngành địa phương cần phải khẩn trương sơ kết đánh giá việc thực hiện thí điểm đối với hai nhóm dịch vụ công liên thông, đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú, cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ em dưới 6 tuổi, đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú, trợ cấp mai táng phí.
Trên cơ sở đó, đến ngày 30 tháng 6 phải triển khai nhân rộng trên toàn quốc.
Trong những nội dung quan trọng được Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số nhấn mạnh tại hội nghị với lãnh đạo các bộ ngành về tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai đề án 06.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.

Người dân tin tưởng vào lực lượng công an. Số người thiệt mạng trong vụ lật tàu chở người di cư ngoài khơi Hy Lạp đã tăng lên ít nhất 78 người.
Thưa quý vị, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng vừa ký quyết định về việc phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho 6 tập thể, một cá nhân thuộc Bộ Công an vì đã có thành tích đặc biệt xuất sắc trong giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Danh sách cụ thể như sau.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đội công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tp Hồ Chí Minh.
Đội công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 4.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Hà Nội.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên sông.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hải Phòng.
Và Trung tá Nguyễn Trí Thành, Phó đội trưởng đội công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Công an tp Hồ Chí Minh.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin về vụ việc.
Một nhóm đối tượng dùng súng tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ia Tiêu và Ia Tua.
Làm một số cán bộ chiến sĩ công an, cán bộ xã, người dân chết, hy sinh và bị thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk.
Các đơn vị nghiệp vụ triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên.
Giải cứu một số người dân bị bắt làm con tin.
Cho đến hiện tại thì tình hình an ninh trật tự toàn tỉnh Đắk Lắk đã trở lại trạng thái bình thường.
Để giúp quý vị khán giả có cái nhìn chính xác về vụ việc.
Ngay trong chiều ngày hôm nay, tôi cùng với ekip thực hiện chương trình.
Đã có cuộc trao đổi với Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Trước tiên xin được trân trọng cảm ơn đồng chí Trung tướng Tô Ân Sô.
Đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Thưa đồng chí, liên quan đến vụ nổ súng tại Đắk Lắk vào ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Thì đồng chí có những nhận định và đánh giá như thế nào về vụ việc này ạ?
Bộ Công an đánh giá vụ việc xảy ra tại huyện Chư Kun, tỉnh Đắk Lắk.
Vào ngày 11 tháng 6 là hành vi gây mất an ninh trật tự nghiêm trọng.
Có tổ chức, rất manh động, liều lĩnh, man dợ, mất nhân tính.
Nhóm đối tượng này đã bắn chết đồng chí bí thư xã Ea Tul.
Đồng chí Chủ tịch xã Ea Tiêu, 4 cán bộ công an, 3 dân thường.
và làm bị thương một số người khác.
Khi xông vào trụ sở Ủy ban nhân dân xã, chúng đập vỡ cửa kính, bắn cán bộ.
Và tiếp tục dùng vũ khí.
Thô sơ tấn công, tước đoạt mạng sống của nạn nhân.
Và ném bom xăng để đốt phá Ủy ban nhân dân xã.
Trên đường di chuyển thì chúng chặn xe, bắn lái xe và người dân khi gặp.
Chúng tiếp tục có các hành vi man rợ như đã thực hiện với cán bộ xã.
Qua lấy lời khai ban đầu thì một số tên khai rằng.
Chúng nhận được chỉ thị là nếu gặp cán bộ và công an xã thì giết chết.
Cướp tài sản, cướp súng đạn.
Hành vi thể hiện sự dã man, hết sức nguy hiểm.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, gây mất an ninh trật tự ở cơ sở.
Đây là hành động cần được lên án mạnh mẽ.
Và sớm xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Cũng qua vụ việc trên thì cho thấy cái tinh thần quả cảm.
Hết lòng vì sự nghiệp chung, cái tính đảng rất cao.
Của đồng chí bí thư xã Ea Tua, đồng chí chủ tịch xã Ea Tiêu.
Vì khi biết có sự việc xảy ra tại trụ sở xã.
Thì các đồng chí đã ngay lập tức có mặt tại hiện trường.
Và trên khi công chí đến hiện trường thì bác bị các cái đối tượng nó sát hại.
Trước sự man rợ và manh động của các đối tượng.
Đã khiến cho một số cán bộ chiến sĩ công an xã.
Cán bộ xã và cả người dân thương vong.
Ngay sau vụ việc này, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an.
Đã thể hiện sự quan tâm và có những chế độ chính sách như thế nào?
Đối với các trường hợp hy sinh và bị thương, thưa đồng chí?
Ngay sau vụ việc thì các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Trực tiếp là đồng chí Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Đã chỉ đạo giải quyết vụ việc, thực hiện chế độ chính sách.
Đối với số cán bộ chiến sĩ hy sinh và bị thương.
Đã quyết định công nhận liệt sĩ đối với 6 cán bộ chiến sĩ hy sinh.
Đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Đã đến thăm, động viên gia đình các nạn nhân.
Và yêu cầu các cấp chính quyền tỉnh Đắk Lắk.
Quan tâm, hỗ trợ về đời sống tinh thần đối với gia đình các nạn nhân.
Đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an thì đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm.
Cho 4 đồng chí cán bộ công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đã hy sinh, hỗ trợ chính sách đối với gia đình 4 đồng chí hy sinh.
Và hai đồng chí cán bộ bị thương.
Đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã trực tiếp đến thăm, viếng, trao quyết định.
Truy thăng cấp bậc hàm đối với các đồng chí.
Hy sinh và thăm các đồng chí cán bộ bị thương.
Đang điều trị tại bệnh viện.
Thưa đồng chí, hiện nay Bộ Công an đang triển khai những hoạt động như thế nào?
Để đảm bảo kiểm soát tình hình an ninh trật tự tại Đắk Lắk.
Còn đối với những đối tượng tham gia vào vụ nổ súng tại Đắk Lắk.
Hiện đang bỏ trốn, đồng chí có đưa ra những yêu cầu gì?
Với tinh thần quyết liệt tấn công, truy bắt bằng được.
Bằng hết các đối tượng gây ra vụ việc.
Đến nay, lực lượng công an nhân dân cùng các đơn vị chức năng.
Với sự hỗ trợ tích cực của quần chúng nhân dân.
Chúng ta đã bắt giữ được khoảng 50 đối tượng.
Để kiểm soát tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Thì đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Đã chỉ đạo áp dụng mọi biện pháp cần thiết.
Để truy bắt hết số đối tượng gây ra vụ việc.
Đang còn lẩn trốn, thu giữ toàn bộ vũ khí, vật liệu nổ.
Đồng thời đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người dân.
Và các lực lượng tham gia truy bắt.
Tiến hành công tác điều tra, xử lý nhanh chóng theo đúng quy định.
Triển khai đồng bộ các biện pháp.
Loại trừ các nguy cơ xảy ra vụ việc tương tự.
Lợi dụng vụ việc để kích động gây mất an ninh trật tự.
Chỉ đạo rà soát toàn bộ các phương án đảm bảo tuyệt đối an ninh.
Tại các địa bàn, các mục tiêu, các lĩnh vực trọng điểm.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện xử lý các tình huống phức tạp phát sinh.
Bộ Công an yêu cầu và kêu gọi các đối tượng.
Còn đang lẩn trốn sớm ra đầu thú để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Và cũng đề nghị người dân tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Cung cấp thông tin để giúp lực lượng chức năng truy bắt số đối tượng còn lại.
Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn đồng chí Trung tướng Tô Ân Sô.
Đã dành thời gian trả lời phỏng vấn cùng với truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa quý vị.
trước những hành trình truyền hình công an nhân dân
Phá rối an ninh trật tự, tấn công vào trụ sở cơ quan nhà nước.
Sát hại dã man những cán bộ chiến sĩ công an, cán bộ xã và dân thường.
Hầu hết người dân, đặc biệt là già làng, người có uy tín trong cộng đồng các dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên.
Đã kịch liệt lên án, đồng thời bày tỏ sự tin tưởng.
Trước sự vào cuộc nhanh chóng, quyết liệt, truy quét mạnh mẽ của lực lượng công an.
Ông Trần Đình Thuận ở xã Ia Tua, huyện Chư Quynh.
Là người đã chứng kiến sự việc và dũng cảm cứu.
Một đồng chí công an bị trọng thương đưa đến bệnh viện vẫn như in sự việc ngày hôm ấy.
Tầm cỡ khoảng 20 đến 30 người, áo quần răn ri, rồi thì nó bắn, nó phá, nó đốt. Một chiến sĩ công an bị ở trong, ở đây ra đây là kêu cứu với là ngất xỉu luôn. Thì khi đó thì tôi thân hỏa thân tình là chạy cứu chiến sĩ công an, chạy xe ra là cách nhà đây tầm cỡ khoảng 200 mét thì nó lại đón xe tôi, tôi lại quay đầu trở lại. Thì khi đó là chuyển lên bệnh viện tỉnh cứu thoát được.
Sĩ công an là tôi mừng. Rất nhiều người dân sinh sống ở xã Ea Tua, huyện Chư Quynh.
Bất bình, phẫn nộ trước hành động phá rối an ninh trật tự.
Tấn công vào trụ sở cơ quan nhà nước.
Sát hại dã man những cán bộ chiến sĩ công an, cán bộ xã và dân thường.
Của nhóm tội phạm đặc biệt nguy hiểm trên.
Thấy coi như trước đến giờ chưa có cái vụ việc nào mà bắn chết như thế này.
Bây giờ là thấy coi như bắn từ trên xe.

Thấy cái cảnh như thế này thì đúng thật là quá dã man.
Nó đâm giết bắn những cái người có công quyền rồi là người dân vô tội.
Nghĩ thì cũng cái xót xa.
Thì tôi mong muốn cái lũ đó thì được bắt, được giam giữ.
Hoặc là truy tố để cho người dân được yên lành.
Qua 4 ngày đêm tập trung truy quét quyết liệt.
Được sự giúp đỡ tích cực của nhân dân.
Lực lượng công an đã bắt khoảng.
đã bắt khoảng năm mươi đối tượng có liên quan
Nhiều đối tượng nguy hiểm nhất cũng đã thú nhận những hành vi tàn ác của mình.
Tuy nhiên, hiện trên không gian mạng.
Các thế lực thù địch, phản động phun rô lưu vong bên ngoài.
Và các đối tượng xấu vẫn tung lên nhiều thông tin sai sự thật.
Hòng xuyên tạc bản chất sự việc.
Do đó, người dân cần tỉnh táo, nhận diện, cảnh giác.
Những cái thông tin thì coi như nên bà con.
Nên đọc và xem những cái thông tin chính thống.
Chứ còn mà những cái mà xuyên tạc rồi là nói trên mạng trên đồ.
Thì theo như tôi cũng không nên là đọc.
Bởi vì là lên mạng thì nhiều cái thứ ấy.
Thù địch rồi là cái này khác có xuyên tạc.
Họ có bóp méo những cái đúng cái sai, cái mình đem vào đó là không nên.
Cuộc sống yên bình đã trở lại trên địa bàn huyện Chư Quynh.
Hiện các lực lượng chức năng tiếp tục truy bắt những đối tượng còn lại.
Cơ quan công an kêu gọi những đối tượng.
Tham gia vụ gây rối, mất an ninh trật tự đang lẩn trốn.
Sớm ra trình diện để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Thưa quý vị, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng vừa ký quyết định phong tặng danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho 6 tập thể.
Một cá nhân thuộc Bộ Công an vì đã có thành tích đặc biệt xuất sắc.
Trong giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Danh sách bao gồm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đội công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 4.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Hà Nội.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên sông, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng.
Và Trung tá Nguyễn Chí Thành, Phó đội trưởng đội công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Thông qua hình thức huy động đầu tư vào tập đoàn Trường Tiền. Số tiền các nạn nhân tố giác bị chiếm đoạt là hơn 176 tỷ đồng.
Trong các năm 2018, 2019, hàng trăm người tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh khác đã ký hợp đồng hợp tác đầu tư.
Hợp đồng tự nguyện ủy quyền góp vốn đầu tư các dự án, hợp đồng chuyển nhượng cổ phần với lãnh đạo tập đoàn Trường Tiền.
Là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Lê Khánh Trình và Tổng Giám đốc Khiếu Xuân Khương.
Nhưng sau đó tập đoàn Trường Tiền chỉ thực hiện chi trả lợi nhuận cho khách hàng trong một thời gian ngắn nên nhiều người đã làm thanh lý hợp đồng.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, tập đoàn Trường Tiền vẫn không thực hiện việc trả tiền và có dấu hiệu trốn tránh trách nhiệm.
Công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh vừa khởi tố bắt tạm giam 21 đối tượng về tội gây rối trật tự công cộng.
Đêm 8 tháng 6, phát hiện hai nhóm thanh thiếu niên dùng hung khí đánh nhau gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an huyện Bến Cầu nhanh chóng triển khai lực lượng tổ chức trấn áp, ngăn chặn các đối tượng gây rối, bắt giữ và mời làm việc 41 trường hợp liên quan đưa về trụ sở để làm rõ sự việc.
Tại hiện trường, công an thu giữ một súng bắn đạn pháo, một cây ba chĩa, sáu cây dao dựa, bốn thanh kim loại cùng nhiều bom xăng.
Hiện một số đối tượng có liên quan vẫn còn đang lẩn trốn, công an huyện Bến Cầu kêu gọi các đối tượng mau chóng ra trình diện.
Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hai bị cáo Ngô Hoàng Anh và Lại Thanh Liêm, trú tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp về tội trộm cắp tài sản.
Đáng nói hai bị cáo này đã có 9 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng vào tháng 10 năm ngoái, Hoàng Anh và Liêm tới thành phố Vĩnh Long để mua và sử dụng ma túy.
Khi đi qua phường Trường An, thành phố Vĩnh Long, cả hai phát hiện xe đạp điện của người dân không có người trông coi nên đã lấy trộm mang về Đồng Tháp tiêu thụ.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Ngô Hoàng Anh 3 năm tù giam và Lại Thanh Liêm 2 năm 6 tháng tù giam cùng với tội trộm cắp tài sản.